Mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Ngày hôm qua thì miền Bắc đã xuất hiện mưa rông ở nhiều nơi.
Và không biết là tình hình thời tiết ngày hôm nay thì sẽ như thế nào chị Nam?
Vâng, anh Trung Kiên và thưa quý vị khán giả.
Những ngày tới thì ở Bắc Bộ sẽ có mưa dông nhiệt vào chiều tối.
Nhưng mà sẽ trong thời gian không lâu.
Thời tiết chủ đạo tại miền Bắc vẫn là nắng nóng.
Và nhiệt độ sẽ duy trì ở mức là từ 32 cho đến 34 độ C.
Duy chỉ có một số tỉnh ở khu vực Tây Bắc sẽ có cảm giác dịu mát hơn.
Với nhiệt độ giao động trong khoảng từ 28 đến 29 độ C.
Còn tại Nam Bộ thì chiều tối sẽ có mưa giải nhiệt.
Nên nhiệt độ ban đêm sẽ chỉ còn 25 đến 27 độ.
Thời tiết khá dịu mát.
Tuy nhiên ban ngày thì tia UV vẫn còn khá cao, gây hại cho sức khỏe.
Nên quý vị cần có những biện pháp để bảo vệ cho làn da của mình.
hẹn gặp lại